Gây ra vụ án mạng trên là do mâu thuẫn tình cảm. Tàng trữ trái phép chất ma túy, Trần Duy Phương trú tại thành phố Lào Cai vừa bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào tối ngày 21 tháng 11, tổ công tác làm nhiệm vụ lập chốt kiểm tra nồng độ cồn đã phát hiện Trần Duy Phương có hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện đối tượng trên đang tàng trữ gần 50 viên hồng phiến.
trần duy phương trú tại thành phố lào cai vừa bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố lào cai phát hiện bắt giữ
trần duy phương trú tại thành phố lào cai vừa bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố lào cai

Đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 98A Trần Quốc Toản, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp Hồ Chí Minh về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Hưng Yên là hai đối tượng.
Đối tượng Trần Thị Hoa.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Đào Đặng, xã Trung Nghĩa, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Hoàng Văn Điệp, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Lý, xã Hoàng Hoa Thám, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.